Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, từ chiều qua, mưa đã giảm nhanh trên khu vực các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ.
Tuy vậy, vẫn cần phải đặc biệt lưu ý khi trong ngày hôm nay, ngày 18 tháng 12, dự báo mưa có xu hướng tăng trở lại trên khu vực các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Tổng lượng mưa trong ngày 18 tháng 12 phổ biến trong khoảng từ 50 tới 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi tiếp tục xuống, các sông từ Bình Định đến Ninh Thuận và Gia Lai dao động ở mức cao.
Lũ trên các sông từ Bình Định đến Ninh Thuận có khả năng lên lại.
Mực nước trên các sông từ báo động 1 đến trên báo động 2, tình trạng ngập lụt sâu trên diện rộng, nghiêm trọng vẫn tiếp diễn tại các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Gia Lai.
Tại các tỉnh Thừa Thiên Huế, Phú Yên, Khánh Hòa giảm dần.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hoạt động của rãnh áp thấp có trục ở khoảng 6 đến 8 độ Vĩ Bắc nên vùng biển ngoài khơi Nam Trung Bộ và khu vực giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía bắc quần đảo Trường Sa, có mưa rông kèm lốc xoáy và gió giật mạnh, sóng biển cao từ 2 tới 3 mét.